Còn tại Bình Phước, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài.
Đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra và làm rõ cái chết của một nam công nhân.
Nạn nhân được xác định tử vong do ngã từ giàn giáo trong khu công nghiệp Đồng Xoài 3 xuống đất.
Nạn nhân là anh Đinh Văn Chín, trú tại huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Công nhân thi công xây dựng nhà xưởng tại công ty gỗ Trường Xuân.
Vào chiều ngày 25 tháng 3, anh Chín leo lên mái nhà xưởng của công ty gỗ Trường Xuân.
Trong khu công nghiệp Đồng Xoài 3 thuộc xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước để sửa chữa mái tôn.
Trong lúc đang thi công, anh Chín không may bị ngã từ độ cao hơn 5 mét xuống đất.
Nạn nhân sau đó được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Do vết thương quá nặng, đến sáng ngày 26 tháng 3, anh Chín đã tử vong.